Ngay sau khi có tin bão số 5, các địa phương trong tỉnh Thừa Thiên Huế đã tập trung hỗ trợ người dân chằng chống nhà cửa.
Đồng thời tổ chức sơ tán, di rời dân ra khỏi khu vực sung yếu.
Đến 22 giờ tối qua 17 tháng 9, toàn tỉnh đã di rời 3.267 trên 8.833 khẩu.
Tại Đà Nẵng, hàng chục nghìn người dân có nhà ở không kiên cố, sống gần ven biển có nguy cơ ảnh hưởng đến tính mạng cao.
Được lực lượng chức năng vận động di tản đến nơi an toàn.
Thống kê của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đến 22 h ngày 17 tháng 9.
Toàn tỉnh đã sơ tán di rời hơn 3.200 hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Đồng thời đã kêu gọi nhân dân, các tổ chức chính trị xã hội hỗ trợ người già neo đơn gia cố nhà cửa.
Lực lượng biên phòng cũng đã kêu gọi 100% tàu thuyền vào bờ trú tránh an toàn.
Toàn bộ hoa màu vụ hè thu đã được thu hoạch.
Trước diễn biến phức tạp của bão, bên cạnh nỗ lực của chính quyền các cấp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế kêu gọi người dân nắm sát thông tin dự báo bão trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động phòng tránh theo phương án 4 tại chỗ mà cơ sở yêu cầu.
Tuyệt đối không được chủ quan trong các thời điểm trước, trong và sau cơn bão.
Theo dự báo từ Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung Trung Bộ.
Từ sáng sớm ngày 18 tháng 9, bão số 5 sẽ đổ bộ vào Đà Nẵng.
Lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Trước nguy cơ xảy ra ngập lụt cục bộ và sạt lở đất.
Các địa phương nằm trong khu vực sung yếu đã khẩn trương sơ tán người dân đến nơi trú ẩn an toàn.
Thông tin từ Ban phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn thành phố cho biết.
Đà Nẵng sơ tán hơn 19 hộ với trên 62 nhân khẩu cùng hơn 9.500 sinh viên và công nhân.